Để điều tra làm rõ vụ việc gây rối trật tự công cộng xảy ra trên địa bàn phường 12 quận 10 tp hcm.
Ngày hôm qua, Công an quận 10 đã tiến hành tạm giữ nhóm người có liên quan.
Theo thông tin ban đầu, vào chiều ngày 9 tháng 2, sau khi đã uống rượu, Trần Thanh Hải đi giao nước đá cho quán Red Light.
Có địa chỉ tại phường 12 quận 10. Khi đến cửa quán, do có xe ô tô đỗ chắn bên ngoài.
Hải gọi bảo vệ thì có ba người chưa xác định danh tính đến chửi và đánh khiến Hải bị thương.
Hải chạy về kể lại sự việc cho một số người quen biết, sau đó Trần Hoàng Minh chở Hải quay lại quán Red Light để nói chuyện.
Nhưng tiếp tục bị nhóm bảo vệ quán này thách thức.
Minh đã gọi thêm các thành viên khác mang theo nhiều loại hung khí tự chế đến đánh nhau.
Bước đầu, công an quận 10 đã tạm giữ, lấy lời khai của những người có liên quan và thu giữ nhiều hung khí.
Như mã tấu, đao, kiếm tự chế, mũi ba chĩa và nhiều thanh kim loại.
Hiện công an quận 10 đang tiếp tục củng cố hồ sơ, vận động những người có liên quan khác để phối hợp điều tra xử lý vụ việc.